Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, trong ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 10, tỉnh Quảng Ngãi đã có 8 ca nhiễm ngoài cộng đồng.
Nóng nhất là các chùm ca bệnh tại thành phố Quảng Ngãi và huyện Bình Sơn.
Riêng trong sáng nay có 11 ca nhiễm, trong đó có thêm một ca ngoài cộng đồng ở hẻm 900 đường Quang Trung, tổ 4, phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu ngành y tế và các địa phương.
Khoanh vùng xử lý các chùm ca bệnh mới phát sinh, không để dịch bệnh lây lan.